Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp kiểm tra tổng duyệt các khâu tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan theo hình thức trực tuyến sẽ khai mạc vào ngày mai 12 tháng 11 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Hội nghị sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 11.
Đây là hội nghị cấp cao cuối cùng của năm ASEAN do Việt Nam chủ trì tổ chức trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hội nghị sẽ là dịp để ASEAN đánh giá một cách tổng thể những kết quả hợp tác trong cả năm.
Trong cả hoạt động nội khối cũng như hợp tác với các đối tác, đề ra những định hướng ưu tiên cho giai đoạn tiếp theo.
Sự thành công của các hội nghị cấp cao lần này sẽ là dấu ấn nổi bật.
Góp phần quan trọng nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh, an toàn các hội nghị này phải thực hiện ở mức độ cao nhất.
Theo sát tình hình và không bao giờ lơ là trong mọi công việc.
Để không có bất kỳ một cái sơ suất nào.
Xảy ra từ công tác lễ tân đón tiếp cho đến chuẩn bị nội dung và những tình huống khác đặt ra.
Làm sao cái hội nghị lần này tuy là trực tuyến trong bối cảnh Covid 19.
Nhưng chúng ta đã đạt kết quả tốt nhất, đóng góp vào uy tín của Việt Nam.
Cái trách nhiệm của Việt Nam trước ASEAN và các đối tác mà họ đang quan tâm.
Cho nên từ công tác kỹ thuật cho đến công tác phục vụ.
Và các cái mặt khác không có một trục trặc nào.
Xảy ra, thể hiện trách nhiệm rất lớn của các đồng chí.
Hội nghị là dịp quan trọng để lãnh đạo các nước ASEAN khẳng định cam kết.
Quyết tâm chính trị mạnh mẽ nhằm duy trì đà hợp tác.
Liên kết khu vực, ứng phó hiệu quả với đại dịch COVID-19.
Củng cố vai trò trung tâm, vị thế của ASEAN.
Cũng như định hướng phát triển phù hợp với ASEAN.
Trong một thế giới đang chuyển động nhanh chóng, phức tạp, khó đoán định.
Hiện công tác chuẩn bị đã sẵn sàng ở tất cả các khâu cho sự kiện.
Theo chương trình dự kiến sẽ có 20 hoạt động ở cấp cao.
Trong đó có hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Các hội nghị cấp cao ASEAN cộng một với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Ấn Độ, Hoa Kỳ, Liên Hiệp Quốc, Australia.
Và cấp cao kỷ niệm 45 năm quan hệ đối tác ASEAN New Zealand.
Hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 lần thứ 23.
Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15.
Và hội nghị cấp cao các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Trong dịp này.
Cũng sẽ diễn ra hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản và Mekong Hàn Quốc.